Với tập thể ban thường vụ giải quyết các vấn đề phát sinh từ thực tiễn một cách sát thực nhất, khoa học nhất. Với quyết định 195 có thể nói, tỉnh Hà Giang đã đi tắt đón đầu quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương vừa được ban hành sau Hội nghị Trung ương 8.
Kết quả đạt được mới chỉ là bước đầu, nhưng đã cho thấy quyết tâm nói đi đôi với làm của một đảng bộ luôn tự chuyển mình để tự đổi mới.
Lấy ấm no, hạnh phúc và sự hài lòng của nhân dân làm mục tiêu phấn đấu.